Thưa quý vị, Hà Nội đã đạt được những bước khả quan trong công tác phòng chống dịch khi nới lỏng giãn cách.
Tạo điều kiện cho nhân dân phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, lợi dụng việc giãn cách, nhiều đối tượng tội phạm cũng tăng cường hoạt động.
Trước tình hình đó, Công an huyện Mỹ Đức, Hà Nội đã triển khai nhiều biện pháp đấu tranh phòng ngừa với các loại tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm hoạt động vào ban đêm trên địa bàn huyện nhằm đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Giúp người dân yên tâm, ổn định phát triển kinh tế.
Đều đặn mỗi tối, hai tổ công tác đặc biệt phòng chống tội phạm gồm 14 cán bộ chiến sĩ.
Các lực lượng cảnh sát hình sự, giao thông, ma túy lại lên đường làm nhiệm vụ.
Tuần tra lưu động, tập trung vào các địa bàn tiềm ẩn về hoạt động phạm tội, địa bàn giáp danh.
Đi sâu vào từng khu dân cư để kịp thời phát hiện ngăn chặn hành vi vi phạm pháp luật.
toàn huyện đã xây dựng kế hoạch ba trăm mười một
Tăng cường tuần tra ban đêm, phòng ngừa, đấu tranh, trấn áp các loại tội phạm và tệ nạn.
Xã hội trên địa bàn trong và sau dịch bệnh Covid 19.
Trong đó thì có thành lập 5 tổ công tác.
Trong 5 tổ công tác thì có 2 tổ công tác đặc biệt do lực lượng cảnh sát hình sự là chủ công.
Lực lượng này được trang bị đầy đủ vũ khí và công cụ hỗ trợ.
Để đảm bảo có thể trấn áp được tất cả các loại tội phạm trên địa bàn.
Để tăng cường phòng ngừa và đấu tranh trấn áp các loại tội phạm.
Bên cạnh việc tuyên truyền nhắc nhở các hộ kinh doanh mở cửa quá giờ quy định.
Theo chỉ thị số 15, các tổ tuần tra còn kịp thời bắt giữ nhiều đối tượng phạm tội.
Đây là đối tượng Phan Duy Đạt, sinh năm 1996, trú tại Cấn Hữu, Quốc Oai, Hà Nội.
Vừa bị tổ công tác bắt giữ khi đang vận chuyển ma túy.
Trước đó, trong quá trình tuần tra, tổ công tác cũng phát hiện hai vụ vận chuyển ma túy.
Bắt giữ hai đối tượng, thu giữ nhiều túi ni lông có chứa chất ma túy.
Thực hiện kế hoạch số 311 của đồng chí trưởng công an huyện Mỹ Đức, tổ công tác của chúng tôi thực hiện tuần tra kiểm soát về ban đêm từ 21.
từ hai mươi một h ngày hôm trước đến năm h sáng ngày hôm sau
Tuần tra các tuyến đường tỉnh lộ của huyện.
Nhằm phòng ngừa, ngăn chặn, đấu tranh chấn áp các loại tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn huyện Mỹ Đức.
Là huyện giáp danh với huyện Lương Sơn của tỉnh Hòa Bình và huyện Kim Bảng của tỉnh Hà Nam.
Nên sau nới lỏng giãn cách, huyện Mỹ Đức không chỉ tiềm ẩn nguy cơ xâm nhập dịch bệnh.
Các đối tượng phạm tội cũng lợi dụng địa bàn giáp danh để tăng cường hoạt động.
Do vậy, hình ảnh những cán bộ chiến sĩ thức cho dân ngủ ngon trong mỗi phiên tuần tra.
Khiến nhân dân thực sự an tâm.
Chúng tôi là người dân ở mặt đường đây thì trước tình hình dịch bệnh Covid.
Tình hình an ninh ở đây là trộm cắp các thứ nó lợi dụng, nó làm mất trật tự an ninh.
Từ khi công an huyện triển khai cái lực lượng công tác đặc biệt tuần tra suốt ngày đêm.
Thì tình an ninh cũng được ổn định, bà con nhân dân rất phấn khởi, tin tưởng vào cái sự chỉ đạo lãnh đạo của Đảng, chính quyền địa phương.
Trong thời gian tới, các tổ tuần tra công an huyện Mỹ Đức sẽ tiếp tục thực hiện chặt chẽ.
Công tác kiểm soát an ninh trật tự để ngăn chặn, răn đe hành vi vi phạm pháp luật.
Và nhắc nhở mọi người cùng thực hiện nghiêm túc việc phòng chống dịch.
Góp phần chung tay cùng thủ đô đẩy.